Đã tới làm việc tại trụ sở Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử, Bộ Thông tin và Truyền thông liên quan đến sự việc phát ngôn có lời lẽ xúc phạm đến Đại tướng Võ Nguyên Giáp và người dân Việt Nam. Daniel Hanel đã gửi lời xin lỗi chân thành đến gia đình Đại tướng Võ Nguyên Giáp và mong muốn được tới thắp hương cho Đại tướng, đồng thời trực tiếp nói lời xin lỗi với gia đình Đại tướng. Đồng thời, Daniel Hanel cũng gửi lời xin lỗi tới nhân dân Việt Nam vì đã có những lời nói có ý gây xúc phạm tới người dân.
Các vấn đề chung quanh câu chuyện Tết cũng là các chủ đề chính được các báo chí quan tâm trong tuần qua.
Các vấn đề tàu xe Tết, nỗi lo thực phẩm bẩn, hàng giả, hàng nhái, buôn lậu, gian lận thương mại trở nên sôi động trong dịp Tết.
Hay nỗi lo ATM tắc nghẽn vẫn là nỗi ám ảnh của không ít công nhân trước khi về quê ăn Tết, liệu năm nay có được thay đổi?
Tôi hay để ý đến những cái tiểu tiết ở những cái trận đấu thì đội tuyển họ thể hiện, họ mang lại cái xúc cảm lớn quá.
Chưa bao giờ mà người dân lại có những cái cảm xúc nó thăng hoa mà nó yêu mến đội tuyển nhiều đến như vậy.
Cái hình ảnh mà trong trận chung kết gọi là giữa một cái trời bão tuyết trắng xóa ở Thường Châu.
Rồi là hình ảnh Xuân Trường, hình ảnh Văn Thanh cào tay xuống tuyết cho Quang Hải sút phạt và thành bàn, nó rất đẹp.
Sau trận đấu thì.
Cầu thủ Duy Mạnh, cậu ta lồm cồm bò lên trên cái đụn tuyết và cắm một cái lá cờ Tổ quốc trong đó.
Sau đó thì Duy Mạnh cúi chào.
Chắc là còn lâu lắm chúng ta mới có được những cái hình ảnh nó đẹp đến như vậy.
Và khi trở về thì tất nhiên là họ thể hiện quá tốt rồi.
Họ được chào đón với một cái không khí tôi cho rằng.
Chắc là đội tuyển như là Brazil, như là Argentina, như là Pháp khi vô địch thế giới.
Thì cũng đến mức như vậy thôi.
Tức được chào đón.
Và hôm đó rất lạnh nhưng mà tôi đã đưa con gái của mình mới 6 tuổi đi thôi.
Tôi muốn cháu trải nghiệm được cái không khí là thứ nhất.
Nhưng mà qua cái không khí đó thì tôi hy vọng rằng con gái mình sẽ học được.
Hai cái từ rất là gọi là thân thuộc thôi.
Thế nào là Tổ quốc, thế nào là tình yêu đất nước.
Vì cái không khí đó không phải là.
Nó diễn ra cho hàng năm và phải rất nhiều năm.
Tôi nghĩ là sẽ còn lâu lắm chúng ta mới lại được sống lại một cái không khí.
Nó sung sướng, nó tự hào, nó phấn khích đến như vậy.
Vâng, và không biết là rằng là nhà báo nhìn nhận như thế nào về tương lai của thế hệ tuyển thủ U23 này?
Cũng như là điều cần phải cân nhắc, bởi vì rõ ràng là con đường này thì cũng nhiều vinh quang.
Nhưng mà cũng rất nhiều cám dỗ.
Vâng, cái câu chuyện liên quan đến tương lai của các tuyển thủ khi trở về từ sân chơi.
Châu lục nó cũng là một cái mảng đề tài mà những phóng viên như chúng tôi khai thác rất là nhiều.
Khi mà chứng kiến cái rừng người như vậy, đón chào như vậy thì tôi có cảm giác là.
Vui mừng nhưng mà.
Xen một cái chút lo lắng, thực sự là rất lo lắng, tại vì những cái tuyển thủ này họ còn rất là trẻ.
Mới 19, 20 tuổi đầu thôi. Và có thể gọi họ đã phải đối mặt với một cú sốc. Tất nhiên cú sốc này nó tích cực.
Nếu như mà không được trang bị những cái nền tảng về kiến thức rồi tất cả mọi thứ đến xã hội thì rất dễ cầu thủ bị.
Choáng ngợp bởi vinh quang và họ sẽ khó đặt chân được xuống mặt đất để đá một cái quả bóng bình thường.
Bên cạnh niềm vui xoay quanh trái bóng tròn thì cũng có những câu chuyện đáng tiếc đã xảy ra và bị dư luận lên án gay gắt.
Cụ thể như là câu chuyện xảy ra trên chuyên cơ của Vietjet Air. Vậy nhà báo nhìn nhận như thế nào?
Nó lạc quan hơn một chút, tại vì cái câu chuyện của Vietjet Air đấy thực ra nó là một cái động thái.
Một cái kế hoạch để truyền thông, để marketing đơn thuần thôi.
Chúng ta họ đã tính toán một cái theo ý kiến cá nhân tôi, họ tính toán một cái nước cờ khá hợp lý.
Tức là cái động thái làm sao để các cơ quan quản lý về mặt văn hóa, về mặt nhà nước không thể xử phạt nặng được.
Chúng ta có thể thấy cái mức phạt nó chỉ đến 45 triệu đồng thôi.
Triệu đồng mà so với cái mức truyền thông khổng lồ từ trong nước, từ quốc tế dồn vào Vietjet Air.
Thì trong cái kinh doanh ấy thì tôi cũng được biết một số những cái lý thuyết, tức là họ có cái đối tượng để phủ sóng.
Ví dụ như là cộng đồng mạng là một cái nhóm đối tượng mà họ cần phủ sóng, cần viral những cái hình ảnh.
Chưa cần biết, chúng ta nói đến mặt truyền thông trước.

Đẩy mạnh về cái mặt truyền thông để hình thành nên một cái.
Ý niệm trong cái lý thuyết nó có cái khái niệm là top of mind.
Tức là để hình thành nên cái khái niệm là nhắc đến hàng không giá rẻ là nhắc đến Vietjet Air.
Và sau đó thì những cái hình ảnh như những cái gọi là những cái tiêu cực đấy họ sẽ tính sau.
Tôi nghĩ là nhìn một cách lạc quan thì họ thành công với cái chiến lược này, với cái kế hoạch này.
Tuy nhiên thì nếu như họ làm khéo léo hơn một chút, tiết chế hơn một chút nữa thì.
Cái phản ứng gọi là.
Tiêu cực từ phía cộng đồng mạng, từ phía người dân nó sẽ hạn chế đi một chút.
Nó sẽ bớt đi.
Và một trong những thông tin mà báo chí tuần qua cũng hết sức là quan tâm.
Đấy là câu chuyện về một giáo viên tiếng Anh người Mỹ.
Thì đã có những bình luận xúc phạm đến Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Và sau khi bị Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử mời đến làm việc.
Thì nhân vật này đã nhận thức và gửi lời xin lỗi đến gia đình đại tướng cũng như là nhân dân Việt Nam.
Tuy nhiên thì qua sự việc này chúng ta cũng thấy được.
Khoảng cách về mặt văn hóa, nhận thức của những người nước ngoài.
Họ sinh sống tại Việt Nam.
Vậy nhà báo có những đánh giá như thế nào?
Vâng, cái câu chuyện liên quan đến nhận thức, liên quan đến văn hóa.
Khác biệt giữa một người từ Mỹ và những người tại Việt Nam.
Thì tất nhiên là nó sẽ là câu chuyện mà chúng ta sẽ phải bàn rất nhiều.
Ở trên cộng đồng mạng thì người ta cũng có những cái luồng ý kiến về như vậy.
Tuy nhiên, cái luồng ý kiến mà phản bác về cái việc anh ta nói rằng.
Anh ta đến từ Mỹ.
Và không hiểu về văn hóa tại Việt Nam.
Thì người ta phản bác.
Và tôi nghĩ là cái phản bác này là có lý.
Vì anh ta đã sinh sống tại Việt Nam 5 năm rồi.
Cái vốn tiếng Việt cũng rất là giỏi.
Anh ta nói rất là sõi.
Thậm chí là nhiều người còn nói là.
Những cái người như anh Daniel này thì giống như là một.
Gọi vui đây là một ma só tại Hà Nội, ma só tại Việt Nam.
Tôi không ủng hộ cái hành động này.
Hành động này đáng bị lên án.
Tuy nhiên thì ở trong cái góc nhìn của tôi thì tôi thấy rằng.
Anh ta đã xin lỗi.
Không phải một lần mà hai lần.
Chúng ta cũng không nên gọi là.
Dùng một cái thuật ngữ nó nôm na một chút là đuổi cùng giết tận.
Nếu mà dồn anh ta đến mức phải bị trục xuất.
Phải về nước.
Thì đó cũng hẳn nhiên nó cũng là một cái câu chuyện buồn chứ không vui.
Vì cái ngày mà anh ta đến cơ quan chức năng để trình diện, để xin lỗi.
Thì cũng có vợ và con.
Cái hình ảnh một cái.
Cậu con của anh ta nó khiến cho tôi suy nghĩ rất nhiều.
Thì thực ra khi liên quan đến trẻ con thì.
Tôi có cảm giác là tôi sẽ không truy được ai cả.
Vì khi mà chứng kiến một cái gia đình phải ly tán vì.
Vì một cái chuyện nó ở trên mạng.
Thì chúng ta cũng thấy là nó.
Chúng ta nên mở lòng ra một chút.
Tôi nghĩ nếu như Đại tướng Võ Nguyên Giáp ở dưới Suối Vàng mà có biết chuyện.
Thì chắc sau khi nghe lời xin lỗi thì.
Cụ cũng sẽ bỏ qua cho anh ta thôi.
Đại tướng là một người nhân từ.
Và hãy chờ xem.
Trong cái thời gian sắp tới thì anh ta sẽ thể hiện ra làm sao.
Và cái câu chuyện này.
Là một cái ví dụ điển hình để cho những người nước ngoài.
Đang sinh sống, học tập và làm việc tại Việt Nam.
Họ nhìn vào đó họ.
Tự rút ra cái bài học cho mình.
Vâng, và cũng sắp đến Tết Nguyên đán rồi.
Trong tuần này thì báo chí cũng đăng tải hàng loạt các vấn đề liên quan như là.
Vé tàu xe về trong những ngày Tết.
Rồi là câu chuyện thực phẩm bẩn hay là hàng giả hàng nhái.
Các cây ATM thì bị nghẽn mạng và không thể rút được tiền.
Nhà báo có thể chia sẻ vấn đề mà nhà báo quan tâm và trăn trở nhất mỗi khi mà.
Tết đến ạ.
Tết đến thì thường chúng ta phải về quê.
Đây là một cái câu chuyện mà.
Gần như năm nào.
Trong gia đình tôi cũng.
Có những cái gọi là tranh luận.
Trước đây thì rất là gay gắt.
Nhưng bây giờ thì.
Đã dung hòa rồi.
Rất nhiều người phải về quê.
Và cái việc.
Đi lại tàu xe.
Ở dịp Tết.
Nó là một câu chuyện.
Nhưng mà tôi nghĩ đến.
Vì là những cái đường cao tốc của chúng ta.
Ví dụ như cao tốc.
Từ Cầu Rẽ đi về phía Nam ấy.
Rất là nhiều.
Nó giúp cho những.
Và quốc lộ 1 ấy.
Cải tạo mở rộng.
Cái việc đi lại của người dân.
Thì đây là một trong những cái.
Gọi là cái đổi thay.
Ở cái giao thông.
Sau khoảng 6 năm.
Thì tôi cũng thấy là.
Cái vấn đề này.
Nó đỡ hơn.
Hy vọng là trong.
Một vài năm tới.
Thì cái việc.
Đi lại về quê đón Tết.
Của người dân.
Thuận lợi hơn.
Nó sẽ giúp.
An toàn hơn.
Xin cảm ơn những chia sẻ của nhà báo Hoàng Việt.
Xin cảm ơn chị.
Thưa quý vị và các bạn.
Để kết thúc chương trình ngày hôm nay.
Thì mời quý vị đến với những phát ngôn ấn tượng trong tuần qua.
Phát biểu tại hội nghị tham gia ý kiến vào dự thảo.
Đề án tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp.
Nhất là cấp chiến lược đủ năng lực.
Phẩm chất và uy tín.
Ngang tầm nhiệm vụ.
Đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương cho rằng.
Ngay trong nội bộ.
Một số cơ quan.
Trong khi có những cán bộ quá giàu.
Nhiều đất đai nhà cửa.
Thì vẫn còn nhiều người phải chật vật.
Chạy đôn chạy đáo để có.